Ngày 31 tháng 10, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu đã tiếp nhận điều trị cho 5 bệnh nhân.
Với các triệu chứng người mệt, bị tiêu chảy, nôn ói, cả năm bệnh nhân không sốt.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ trong khoa đã điều trị triệu chứng truyền dịch, dùng men tiêu hóa kháng sinh.
Qua khám và làm các xét nghiệm, qua chẩn đoán sơ bộ các bệnh nhân bị tiêu chảy cấp nghi do ngộ độc thức ăn.
Đến nay sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định, ăn uống bình thường, không sốt, không khó thở, không nôn.
Ngành y tế khuyến cáo người dân cần mua thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt phải chế biến kỹ, thực hiện ăn chín uống sôi để bảo đảm sức khỏe, tránh bị ngộ độc do thực phẩm gây ra.